các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mà Đại hội 13 của Đảng đã đề ra. Tiếp đó, đoàn đại biểu đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

Đối với các nhiệm vụ trong tháng 5, các bộ ngành địa phương cần khắc phục những tồn tại hạn chế và nguy cơ, đồng thời chủ động chỉ đạo kịp thời tháo gỡ những điểm nghẽn trong triển khai đề án 06, tạo tiền đề để sơ kết đánh giá tình hình, kết quả thực hiện đề án trong 6 tháng đầu năm 2023.
Đây là một trong những yêu cầu trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại phiên họp giao ban tháng 4 tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Phiên họp diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Qua triển khai các nhiệm vụ trong tháng 4 và 3 tháng đầu năm, bên cạnh việc một số bộ ngành đảm bảo tiến độ công việc thực hiện thì còn 14 nhiệm vụ cần tiếp tục thường xuyên thực hiện, 5 nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Trong đó có 4 nhóm vấn đề về pháp lý, hạ tầng công nghệ, dịch vụ công và nguồn lực được xác định là nguy cơ, điểm nghẽn, nếu không giải quyết dứt điểm sẽ không hoàn thành các nhiệm vụ năm 2023 và làm chậm lộ trình triển khai đề án 06.
Biểu dương kết quả các bộ ngành địa phương đạt được có sự chuyển biến rất nhiều so với những tháng trước đó.
Cùng dẫn chứng một số tiện ích người dân doanh nghiệp đã được thụ hưởng, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các nhiệm vụ còn chậm, muộn và nhiệm vụ trong tháng 5, các bộ ngành phải gấp rút hoàn thành.

Trong đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đẩy nhanh tiến độ cập nhật, hoàn thiện cơ sở dữ liệu an sinh xã hội, kết nối xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Y tế khẩn trương ban hành quy định nhóm thông tin cơ bản về nguồn lực trong tháng 5, kết nối chia sẻ dữ liệu với bảo hiểm xã hội, thực hiện các dịch vụ công cấp đổi, cấp lại giấy phép lái xe.
Bộ Tài nguyên và Môi trường hoàn thành việc rà soát bản đồ hành chính quốc gia, xây dựng cập nhật, quản lý dữ liệu địa chỉ số về đất đai nhà ở.
Bộ Công an tiếp tục phối hợp hỗ trợ Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp căn cước công dân, cập nhật lịch sử thường trú cho học sinh, phục vụ cho kỳ thi sắp tới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu giải quyết những vấn đề mang tính điểm nghẽn về hạ tầng, an ninh, an toàn. Thì tôi đề nghị các đồng chí thành viên tổ công tác thuộc.

Khai cái hướng dẫn 1552 như Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng đã đáp ứng được 9 trên 13 tiêu chí đấy, theo hướng dẫn tại văn bản 1552.
Và bốn cái tiêu chí chưa được đáp ứng thì Bộ Thông tin Truyền thông sẽ hỗ trợ Bộ Giáo dục Đào tạo để sớm hoàn thành cái này trong cái thời gian tới.
Một số nhiệm vụ trong việc hoàn thiện đề án xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia cũng được Bộ trưởng Tô Lâm giao cụ thể tới các thành viên trong tổ công tác thuộc từng bộ ngành.
Tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp phục vụ phát triển kinh tế xã hội và các tiện ích phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2023. Cùng dự có đại diện lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, các ban bộ ngành trung ương và công an các đơn vị địa phương. Năm.
Năm 2022, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương và tổ chức công đoàn triển khai các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ đặc thù của từng lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi lễ, dưới sự chứng kiến của các đại biểu, đại diện các cụm thi đua trong Công an Nhân dân đã ký kết giao ước thi đua.
Thực hiện công tác an toàn vệ sinh lao động và các hoạt động trong tháng công nhân năm 2023.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động, tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2023.
Đồng thời, đề nghị công an các đơn vị địa phương, tổ chức công đoàn, cán bộ chiến sĩ công nhân lao động trong công an nhân dân nghiêm túc triển khai thực hiện có hiệu quả đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong cán bộ chiến sĩ công nhân lao động.
Cùng với đó, các hoạt động hưởng ứng phải thiết thực, các chương trình phải hiệu quả, cách làm phải sáng tạo, tất cả hướng đến nhiệm vụ chăm lo sức khỏe, cải thiện điều kiện làm việc cho cán bộ chiến sĩ, công nhân lao động.
Bên cạnh đó, biểu dương khen thưởng kịp thời cán bộ chiến sĩ, người lao động, tập thể có sáng kiến hiệu quả, thành tích nổi bật trong thực hiện nhiệm vụ, công tác chiến đấu và hoạt động lao động sản xuất phục vụ lợi ích cho nhân dân, xã hội và cơ quan đơn vị.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đại diện các cơ quan đơn vị đã trao tặng cho cán bộ chiến sĩ, người lao động trong công an nhân dân bị tai nạn lao động, mắc bệnh nghề nghiệp, có hoàn cảnh khó khăn.